Thưa quý vị, chiến thắng Điện Biên Phủ là mốc son trói lọi trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, nhiều chương trình trọng điểm đã được Đài Truyền hình Việt Nam triển khai thực hiện và sẽ lên sóng trong thời gian tới.
Hoạt động tuyên truyền kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được VTV chính thức khởi động từ ngày 13 tháng 3 với nhiều đầu mũ chương trình trên nhiều kênh sóng.
Các chương trình được đầu tư công phu kỹ lưỡng, huy động tổng lực từ nhiều đơn vị trên tinh thần tìm tòi, sáng tạo, đảm bảo nội dung trang trọng, ý nghĩa sâu sắc.
Nhiều chương trình được triển khai đồng loạt với thể loại đa dạng như phim tài liệu, ký sự, chương trình giao lưu tọa đàm, giao lưu nghệ thuật.
Đặc biệt, điểm nhấn trong chuỗi chương trình là cầu truyền hình dưới lá cờ quyết thắng với sự tham gia của 5 điểm cầu.
Bên cạnh đó là chương trình nghệ thuật Điện Biên Phủ mốc vàng lịch sử và lễ kỷ niệm diễu binh, diễu hành 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ cũng được truyền hình trực tiếp tới đông đảo công chúng.
Các chương trình sẽ góp phần lan tỏa tinh thần, sức mạnh, giá trị của một thế hệ sống mãi cùng lịch sử hào hùng của đất nước, khơi gợi lòng tự hào dân tộc trong mỗi người.
Thưa quý vị, ngày 26 tháng 4 tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.
Ban quản lý khu di tích lịch sử sinh thái ATK Định Hóa đã tổ chức khai mạc triển lãm từ ATK Thái Nguyên đến chiến thắng Điện Biên Phủ.
Triển lãm từ ATK Thái Nguyên đến chiến thắng Điện Biên Phủ với gần 200 hình ảnh tư liệu lịch sử được chia thành hai phần chính.
Bao gồm ATK Thái Nguyên, nơi khởi nguồn chiến dịch Điện Biên Phủ và phát huy giá trị khu di tích quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa gắn với phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Nguyên.
Triển lãm nhấn mạnh vai trò ý nghĩa của ATK Định Hóa, Thái Nguyên, nơi ghi dấu sự kiện lịch sử đặc biệt quan trọng vào ngày 6 tháng 12 năm 1953 tại lán nhỏ Tỉn Keo, xã Phú Đình.
Chủ tịch Hồ Chí Minh cùng Bộ Chính trị đã họp bàn thông qua chiến cuộc Đông Xuân 1953-1954, quyết định mở chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Triển lãm nhằm tiếp tục tuyên truyền cuộc vận động học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Triển lãm từ ATK Thái Nguyên đến chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mở cửa phục vụ du khách đến hết ngày 20 tháng 5 năm.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 7 tháng 5 1954, 7 tháng 5 2024, chào mừng các ngày lễ lớn trong tháng 4 và tháng 5, tại nhà triển lãm tỉnh Hải Dương đang diễn ra triển lãm 70 năm Điện Biên Phủ, vang mãi bản hùng ca.
Và tranh cổ động tỉnh Hải Dương năm 2024. Triển lãm trưng bày gồm hai phần.
Phần thứ nhất giới thiệu bộ ảnh khoảng 100 ảnh 70 năm Điện Biên Phủ vang mãi bản hùng ca.
Bộ ảnh khái quát lại quá trình đấu tranh của quân và dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng chống thực dân Pháp xâm lược, đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ mang tầm vóc thời đại.
Ngoài ra, còn có một số hình ảnh về những đóng góp của quân và dân Hải Dương cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Những hình ảnh lãnh đạo tỉnh Hải Dương thăm, tặng quà tri ân các cựu chiến binh và thân nhân các liệt sĩ tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Phần thứ hai trưng bày 70 tác phẩm tranh cổ động tỉnh Hải Dương năm 2024. Triển lãm mở cửa từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 20 tháng
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, ngày 26 tháng 4, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức gặp mặt chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và trao bằng truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng. Tại buổi gặp mặt chiến sĩ Điện Biên tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, các đại biểu đã ôn lại truyền thống lịch sử và ý nghĩa của chiến thắng Điện Biên Phủ. Cách đây 70 năm, ngày 7 tháng 5 năm 1954, quân và dân ta đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Đã 70 năm trôi qua, nhưng âm hưởng, ý nghĩa và bài học lịch sử của chiến thắng ấy vẫn còn vang vọng mãi, là động lực.
phần thứ hai trưng bày bảy mươi tác phẩm tranh cổ động tỉnh hải dương năm hai nghìn hai mươi bốn triển lãm mở cửa từ ngày hai mươi năm tháng bốn đến ngày hai mươi tháng năm
Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang trao bằng truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng đối với mẹ Phạm Thị Nhuần và Trần Thị Minh, tặng 24 suất quà cho các đại biểu là chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị triển khai kế hoạch thực hiện các quy hoạch ngành quốc gia lĩnh vực năng lượng.
Và khoáng sản thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Các vai trò và kế hoạch thực hiện quy hoạch ngành quốc gia trong lĩnh vực năng lượng và khoáng sản có vai trò đặc biệt quan trọng đối với nền kinh tế.
Đây là các cơ sở pháp lý quan trọng phục vụ công tác quản lý nhà nước của ngành, mở ra không gian phát triển mới cho ngành năng lượng và ngành khai khoáng Việt Nam hiệu quả, bền vững hơn, phù hợp với xu hướng phát triển toàn cầu.
Bộ trưởng Bộ Công Thương đề nghị các bộ ngành địa phương liên quan triển khai ngay các quy hoạch điện, quy hoạch dự trữ năng lượng và quy hoạch khoáng sản theo kế hoạch mới được Thủ tướng phê duyệt.
Đồng thời yêu cầu các địa phương chủ động chỉ đạo rà soát, cập nhật, báo cáo cấp có thẩm quyền xem xét, điều chỉnh các nội dung liên quan của quy hoạch tỉnh để bảo đảm phù hợp với các quy hoạch và kế hoạch thực hiện quy hoạch ngành quốc gia trong lĩnh vực năng lượng và khoáng sản.
Bảo đảm tính đồng bộ, liên thông, làm cơ sở tiếp nhận, triển khai các dự án đầu tư về năng lượng và khai khoáng theo quy định của pháp luật.
Hôm nay ngày 26 tháng 4, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương phối hợp với Tổ chức Hợp tác Quốc tế Đức đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo phát triển kinh tế sáng tạo, xu hướng, kinh nghiệm quốc tế và khuyến nghị đối với Việt Nam.
Theo Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương CM, các ngành kinh tế sáng tạo ở Việt Nam có thể kể đến.
Như thời trang và thiết kế, phim và truyền thông, công nghệ thông tin và kỹ thuật phần mềm, du lịch và di sản văn hóa, âm nhạc và giải trí.
Việt Nam đang có những cơ hội quan trọng cho phát triển kinh tế sáng tạo như chuyển đổi số, sự phục hồi và vươn lên mạnh mẽ của ngành du lịch.
Thị trường trong nước có quy mô tương đối lớn, đồng thời Việt Nam cũng phải đối mặt với những thách thức liên quan đến cạnh tranh từ thị trường quốc tế.
Khả năng thích ứng trước tốc độ thay đổi nhanh chóng của công nghệ và sức ì của thể chế.
Để thúc đẩy kinh tế sáng tạo, Việt Nam cần phải khẩn trương hoàn thiện khung chính sách vững chắc để nuôi dưỡng kinh tế sáng tạo, gắn với tạo không gian, động lực và sự yên tâm cho các chủ thể sáng tạo.
Thưa quý vị, nhằm phổ biến, nâng cao nhận thức cho doanh nghiệp về vai trò của truy xuất nguồn gốc, nâng cao giá trị và định vị thương hiệu sản phẩm.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Phát triển Doanh nghiệp, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với các bên liên quan tổ chức diễn đàn Hợp tác phát triển kinh tế, bảo vệ thương hiệu, bảo vệ người tiêu dùng.
Trong bối cảnh cạnh tranh ngày càng khốc liệt, các doanh nghiệp đã quan tâm đầu tư vào sản xuất, xây dựng thương hiệu của doanh nghiệp, sản phẩm, tạo niềm tin cho khách hàng bằng chất lượng và giá cả hợp lý.
Tuy nhiên, trên thị trường vẫn còn tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng làm ảnh hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng và thương hiệu của doanh nghiệp.
Chính vì vậy, việc truy xuất nguồn gốc hàng hóa, sản phẩm đóng vai trò hết sức quan trọng.

Để giúp doanh nghiệp thực hiện việc truy xuất nguồn gốc hàng hóa, các cơ quan nhà nước đã nỗ lực xây dựng và hoàn thiện khung khổ pháp lý liên quan.
Bộ Khoa học và Công nghệ đã ban hành thông tư quy định về quản lý truy xuất nguồn gốc sản phẩm hàng hóa sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 tới.
Sáng nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp Hiệp hội các nhà sản xuất xe hai bánh Việt Nam tổ chức chương trình bồi dưỡng kiến thức pháp luật và kỹ năng điều khiển xe gắn máy an toàn cho học sinh trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua, tình trạng học sinh trung học phổ thông vi phạm luật giao thông đường bộ còn xảy ra phổ biến.
Chương trình bồi dưỡng kiến thức pháp luật và kỹ năng điều khiển xe máy an toàn cho học sinh được Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Hiệp hội các nhà sản xuất xe hai bánh Việt Nam tổ chức đã thu hút hơn 200 học sinh tham gia.
Các em được sát hạch lý thuyết và thực hành liên quan đến những nội dung đã được truyền đạt. Ban an toàn giao thông.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra, xử lý 4.163 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông liên quan lứa tuổi học sinh, với những hành vi vi phạm phổ biến như điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe, không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy, xe đạp điện, đi vào đường cấm, đường ngược chiều.
Thưa quý vị, sáng nay tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Ban chỉ đạo tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động Trung ương.
Phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động và tháng công nhân năm 2024 với sự tham gia của hàng ngàn đoàn viên, công nhân, viên chức và người lao động.
Lễ phát động là sự kiện mở đầu cho chuỗi các hoạt động cao điểm thực hiện công tác an toàn, vệ sinh lao động cũng như quan tâm chăm lo hướng về lực lượng công nhân lao động trên toàn quốc.
Trong tháng hành động sẽ diễn ra các hoạt động đối thoại của Hội đồng Quốc gia và cấp tỉnh về an toàn.
Vệ sinh lao động, thăm hỏi những người bị tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp, chăm sóc sức khỏe người lao động.
Năm 2024 là năm đầu tiên triển khai nghị quyết Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam, tháng công nhân có chủ đề Đoàn kết công nhân triển khai nghị quyết được các cấp công đoàn triển khai với 4 nhóm nội dung hoạt động.
Đưa nghị quyết đại hội vào cuộc sống, tiếp xúc chuyên đề với cử tri công nhân, tháng cao điểm phát triển đoàn viên, thành lập công đoàn cơ sở, học tập làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh về công nhân.
Công đoàn, khỏe để lao động sản xuất. Tại lễ phát động, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tặng quà cho các công nhân bị tai nạn lao động và cờ thi đua cho những tập thể có thành tích xuất sắc trong phong trào xanh, sạch, đẹp, đảm bảo an toàn vệ sinh lao động.